Ông Vũ Huy Hoàng, Bộ trưởng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2011-2016 trước Quốc hội và cử tri cả nước do đã có những vi phạm về công tác cán bộ trong thời gian đảm nhiệm chức vụ nêu trên, gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng, Nhà nước, Bộ Công Thương, gây bức xúc trong xã hội, được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm chất vấn.
Ngay sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, với 95,13% đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết về tiếp tục nâng cao hiệu lực hiệu quả việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Theo nghị quyết, Quốc hội yêu cầu Chính phủ tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết số 100/2015 QH13 ngày 12 tháng 11 năm 2015 của Quốc hội phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn
Nghiên cứu sửa đổi những tiêu chí chưa phù hợp của Bộ Tiêu chí Quốc gia về nông thôn mới giai đoạn hai nghìn.
Xây dựng các tiêu chí nâng cao để áp dụng cho các xã đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Ban hành kịp thời, đồng bộ các văn bản hướng dẫn thực hiện chương trình, ra soát, điều chỉnh, bổ sung các kế hoạch không còn phù hợp.
Chỉ đạo các bộ ngành địa phương ra soát xác định chính xác số nợ đọng xây dựng cơ bản của chương trình.
Xây dựng kế hoạch lộ trình xử lý rứt điểm trước năm 2019, không để phát sinh nợ động xây dựng cơ bản mới.
Kiểm điểm làm rõ trách nhiệm, xử lý nghiêm tổ chức và cá nhân người đứng đầu để xảy ra tình trạng huy động quá sức dân, nợ đọng xây dựng cơ bản sai quy định, có hành vi tham nhũng, trục lợi trong thực hiện chương trình.
Triển khai chương trình phải đặt mục tiêu đẩy mạnh sản xuất, đổi mới cơ cấu sản xuất, gắn kết chặt chẽ với quá trình cơ cấu lại ngành nông nghiệp, thích ứng với biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường, phát triển bền vững.
triển khai chương trình phải đặt mục tiêu đẩy mạnh sản xuất đổi mới cơ cấu lại ngành nông nghiệp phát triển bền vững
Quốc hội đã hoàn thành chương trình làm việc của kỳ họp thứ hai với nhiều nội dung quan trọng, thể hiện được tinh thần đổi mới, đoàn kết, sáng tạo, hành động vì lợi ích của nhân dân, của đất nước.
Thẳng thắn thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến phản ánh tâm tư nguyện vọng của cử tri và nhân dân cả nước trong công tác xây dựng pháp luật, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao.
Tại kỳ họp này, Quốc hội cũng đã quyết định thông qua nhiều nghị quyết quan trọng. Đây là lần đầu tiên Quốc hội quyết định hệ thống các kế hoạch trung hạn mang tính tổng thể về tài chính và đầu tư, có sự gắn kết chặt chẽ cả trong ngắn hạn, trung hạn và dài hạn.
Với sự xem xét thận trọng, cân nhắc kỹ lưỡng về các điều kiện bảo đảm, Quốc hội đã quyết định dừng thực hiện dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận, dự án luật về hội và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự.
Các vị đại biểu Quốc hội đã tích cực thảo luận với tinh thần trách nhiệm cao, thẳng thắn chỉ ra những hạn chế bất cập của đất nước như điều hành kinh tế vĩ mô chưa thật ổn định, cơ cấu lại nền kinh tế còn chậm, tình trạng đầu tư thua lỗ, hoạt động kém hiệu quả của một số dự án, nợ công đang ở mức cao.
Đây là những vấn đề bức xúc, lo lắng được nhân dân và cử tri.
các vị đại biểu quốc hội đã tích cực thảo luận với tinh thần trách nhiệm cao dự án luật về hội và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của bộ luật hình sự

Tịch Quốc hội đề nghị sau kỳ họp, các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục tinh thần đổi mới, đoàn kết, sáng tạo, hành động, kịp thời báo cáo cử tri kết quả kỳ họp, tích cực chủ động hơn nữa trong công tác xây dựng pháp luật, giám sát, tổ chức tốt hoạt động tiếp xúc cử tri, lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của cử tri và nhân dân, nghiên cứu, tìm hiểu, nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội để phản ánh, kiến nghị kịp thời với Quốc hội.

Ngay sau khi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc, Quốc hội đã tổ chức họp báo công bố kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Báo cáo tóm tắt về kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, ông Lê Bộ Lĩnh, Phó Tổng thư ký Quốc hội, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho biết.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét thông qua 3 luật, gồm luật tín ngưỡng, tôn giáo, luật đấu giá tài sản, luật sửa đổi bổ sung điều 6 và phụ lục 4 về danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư và 11 nghị quyết cho ý kiến đối với 14 dự án luật khác.
Quốc hội đã thống nhất chưa thông qua hai dự án luật là luật về hội và luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự tại kỳ họp này. Đồng thời chỉ đạo cơ quan soạn thảo phối hợp chặt chẽ với cơ quan thẩm tra, tiếp tục rà soát nghiên cứu, tiếp thu ý kiến các đại biểu Quốc hội để chỉnh lý hoàn thiện dự thảo luật, trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ ba.
Quốc hội cũng biểu quyết thông qua việc dừng thực hiện dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận.
Ông Lê Bộ Lĩnh cũng cho biết đây là kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa 14 tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn.
Trong thời gian 2,5 ngày, tổng cộng đã có hơn 200 lượt đại biểu đặt câu hỏi chất vấn Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng các bộ Công Thương, Tài nguyên và Môi trường, Giáo dục Đào tạo và Nội vụ.
Đợt mưa lũ trong tháng 11 vừa rồi đã làm cho cây cầu bắc qua nước sông Oa và nối hai xã là.
Trà Tân và Trà Sơn, huyện Bắc Trà My, Quảng Nam bị gãy sập, hư hỏng nặng.
Sự cố này không chỉ ảnh hưởng đến việc đi lại của các em học sinh và người dân ở địa phương mà còn gây hoài nghi về chất lượng công trình.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Đây là cây cầu bắc qua sông Nước Oa dài 36 m, rộng 4 m để bà con lưu thông giữa hai xã Trà Tân và Trà Sơn, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Người dân địa phương cho biết, vào đầu tháng 11 vừa qua do mưa lớn kéo dài, lượng nước lớn từ thượng nguồn đổ về đã phá hỏng phần mố và đường dẫn cầu phía xã Trà Tân, làm cho việc đi lại của các em học sinh và người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Cây cầu này là dân chúng tôi là giữa hai xã Trà Sơn và Trà Tân là đi qua là rất là nhiều.
Với hơn nữa là bên này là có cái trường tiểu học, mà học sinh ở bên cánh Trà Tân này cũng qua bên Trà Sơn đó học.
Từ khi cầu này bị hỏng là việc đi lại của chúng tôi rất là khó khăn.
Nên là tôi cũng mong muốn có cấp chính quyền là quan tâm và coi như sớm khắc phục cây cầu này để cho dân chúng tôi được có một đoạn đường giao thông cho nó ổn định.
Theo lãnh đạo địa phương, cây cầu này được đưa vào sử dụng từ tháng 10 năm 2008 với tổng mức đầu tư hơn 1,6 tỷ đồng.
Sau sự cố cho thấy cây cầu này được kết cấu lại rất ít sắt thép, trụ cầu được kết cấu bởi nhiều cục đá lớn.
Đã làm giảm độ gắn kết của bê tông.
Ngoài hư hại về mố cầu và ta luy, hiện tại phần thân cầu cũng đã xuống cấp nghiêm trọng gây mất an toàn cho người dân khi qua lại.
Cây cầu này thì xây dựng năm 2007, thì do mưa lớn kéo dài cho nên là cái lượng nước nó rất là mạnh.
Nên nó làm hỏng một đầu bên phía xã Trà Tân này.
Về cái vấn đề là cái mức độ hư hỏng này thì nó tương đối lớn.
Về phía địa phương cấp xã thì cũng đã làm cái văn bản đề nghị Tổng đội Thanh niên xung phong cũng như là Ủy ban nhân dân huyện có hướng là sớm khắc phục để nhân dân qua lại.
Khi mà sự cố xảy ra thì huyện đã tập trung chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân xã Trà Tân.
Cùng với ban chỉ huy phòng chống lụt bão của huyện đã đánh giá khảo sát, đánh giá thiệt hại.
Và trước mắt là cho khắc phục tạm thời về vấn đề là cây lối và là cái vách để cho người dân đi lại, đi bộ lại thông thường.
Theo nhân dân địa phương, phần mố và đường dẫn cầu bắc qua sông Nước Oa bị hư hỏng cho thấy chất lượng công trình này đang có vấn đề.
Nên cần phải được kiểm tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.
Tuy nhiên, trước mắt chính quyền địa phương cần phối hợp với các đơn vị liên quan sớm tìm giải pháp và nguồn vốn để khắc phục.
Nhằm đảm bảo an toàn trong việc đi lại, học tập của các em học sinh và người dân địa phương.
Nhằm xóa bỏ những vùng cô lập giúp người dân ở trong vùng đi lại thuận tiện hơn.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định đầu tư xây dựng cho tỉnh Tuyên Quang 50 cây cầu dân sinh.
Với tổng mức đầu tư là gần 174 tỷ đồng.
Dự án được chia thành 7 dự án thành phần, trong đó có 18 cây cầu cần đầu tư cấp bách thuộc dự án thành phần 1, 2, 3 và 4.
Sẽ triển khai xây dựng vào năm hai nghìn hai mươi.
Tổng mức đầu tư của 4 dự án thành phần trên vào khoảng 46 tỷ đồng.
Trong đó huyện Hàm Yên được xây dựng 9 cây cầu, Sơn Dương 3 cây cầu.
Và Chiêm Hóa là 3 cây cầu, các huyện Na Hàng, Lâm Bình, Yên Sơn mỗi huyện một cây cầu.
Các dự án thành phần 5, 6 và 7 sẽ bắt đầu triển khai từ năm 2018 và dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2019.
Việc xây dựng cầu dân sinh đã đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối cộng đồng.
Xóa bỏ những vùng cô lập giúp người dân trong vùng đi lại thuận tiện hơn.
Còn tại Thanh Hóa, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với tỉnh.
Về tình hình thực hiện dự án phát triển hệ thống tưới Bắc sông Chu.
Nam sông Mã thuộc dự án hồ chứa nước Cửa Đạt và tình hình thực hiện dự án hệ thống tiêu úng Đông Sơn.
Dự án phát triển hệ thống tưới Bắc sông Chu Nam sông Mã bắt đầu triển khai từ năm 2012.
Có tổng mức đầu tư trên 1.530 tỷ đồng.
Trong đó nguồn vốn từ Ngân hàng Phát triển châu Á ADB là hơn 889 tỷ đồng.
Vốn trung ương trên 435 tỷ đồng, vốn của tỉnh là hơn 76 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành, nước từ hồ chứa Cửa Đạt sẽ thông qua kênh chính.
Tưới nước cho khoảng 28.300 hectare, tạo nguồn nước sinh hoạt chăn nuôi.
Góp phần cải thiện giao thông nông thôn, môi trường sinh thái và bảo vệ tài nguyên thiên nhiên.
Kết quả kiểm tra tình hình thực hiện các dự án cho thấy một số gói thầu vẫn đang chậm tiến độ.
Nguyên nhân chủ yếu liên quan đến giải phóng mặt bằng.
Trước tầm quan trọng của dự án đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu các đơn vị.
Có liên quan hoàn thành việc giải phóng mặt bằng trong tháng 11 năm 2020.
Đồng thời tiếp tục đôn đốc nhà thầu đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện các hạng mục công trình theo đúng kế hoạch đã đề ra.
Trong phần tin tiếp theo, đẩy nhanh tiến độ thi công công trình cảng hành khách quốc tế Phú Quốc.
tái hiện lễ cưới của người dao đỏ tại hà nội
Thành bằng hình thức xã hội hóa với tổng mức đầu tư trên 1.200 tỷ đồng với hai hạng mục chính, tuyến ống nước thô 9,1 km kéo dài từ trạm bơm Phú Hòa về bể phân chia lưu lượng tại nhà máy và nhà máy xử lý nước. Thời gian thực hiện thi công là 540 ngày sau khi khánh.
Toàn bộ sản lượng sẽ được cung cấp cho Tổng công ty nước Sài Gòn theo hợp đồng mua bán sỉ.
Với sản lượng khai thác là 300.000 m ba trên ngày.
Sẽ là nguồn cung cấp cho kế hoạch 100% hộ dân tp Hcm sử dụng nước sạch đến trước ngày 30 tháng 11 năm nay.
Nhân dịp này, lãnh đạo công ty và tập thể công nhân đã được nhận bằng khen từ Thủ tướng Chính phủ.
Và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Những năm qua, Phú Quốc được biết đến là điểm đến hấp dẫn của du khách cũng như các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Để thu hút được nguồn lực này.
Đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng dự án cảng hành khách quốc tế Phú Quốc trở thành mục tiêu với mục tiêu là trở thành cảng đa chức năng.
Kết hợp tiếp nhận hành khách du lịch và hàng hóa, bảo đảm tiếp nhận được các loại tàu lớn nhất hiện nay.
Gói thầu số 3 thuộc dự án Cảng hành khách quốc tế Phú Quốc được đầu tư xây dựng gồm các hạng mục.
Thi công xây lắp 120 m bến cầu chính, hệ thống tín hiệu hàng hải và 850 m đê chắn sóng.
Thời gian hoàn thành công trình là 539 ngày.
Đây là những hạng mục thi công trong điều kiện.
Nhiều khó khăn về địa hình, khí hậu và thời tiết mưa bão, biển động kèm theo sóng lớn kéo dài.
Cùng với đó, nguồn vật tư, trang thiết bị phải tập kết và vận chuyển từ trong đất liền ra đảo.
Đòi hỏi nhà thầu phải có kinh nghiệm thi công các công trình biển đảo.
Tính toán tranh thủ thời tiết, tổ chức thi công bảo đảm tiến độ và chất lượng công trình.
Tổng công ty Trường Sơn đã thi công gói thầu số 2 cầu cảng.
Thì hiện nay là tiến độ đã đạt 70%.
Thì cái khó khăn nhất là cái vật liệu, tức là vận chuyển từ đất liền ra.
Ở ngoài huyện đảo Phú Quốc.
Do vậy, cái vật liệu là yếu tố quyết định đến cái việc thành công của tiến độ dự án.
Do vậy là Tổng công ty Lạng Sơn luôn luôn là huy động là nguồn lực tài chính.
Để dự trữ các loại vật liệu mùa mưa.
Thì vận chuyển ra trữ mùa khô triển khai thi công để đảm bảo tiến độ.
Đây là cái cảng có ý nghĩa hết sức quan trọng cho cái chiến lược phát triển dịch vụ du lịch Phú Quốc.
Và đặc biệt là đón những cái tàu khách du lịch quốc tế 4 sao, 5 sao của nước ngoài.
Sẽ cập bến ở Phú Quốc để họ đưa khách lên đây.
Mua sắm tham quan du lịch tại đảo Phú Quốc.
Sau khi hoàn thành cùng với cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Hệ thống đường bộ trên đảo và các công trình cơ sở hạ tầng khác.
Sẽ mang lại diện mạo mới cho huyện đảo về kiến trúc, cảnh quan.
Và đặc biệt là điểm nhấn quan trọng để phát triển tiềm năng du lịch.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển để Phú Quốc trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước.
Sáng 23 tháng 11 tại Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai khai trương hệ thống công nghệ OAM.
Một trong những hệ thống công nghệ trần.
Đoán và điều trị cột sống hiện đại trên thế giới hiện nay.
Trong nhiều năm trở lại đây, các ca phẫu thuật thành công liên quan đến cột sống.
Đã tăng lên đáng kể nhờ sự phát triển của công nghệ chuẩn đoán và điều trị cột sống.
Hệ thống chụp Oram hoạt động dựa trên công nghệ tấm cảm biến X quang phẳng, trạng thái rắn.
Oram cung cấp hình ảnh không gian 3D với độ phân giải cao, toàn diện.
Tăng độ chính xác và an toàn cho cả bệnh nhân và các bác sĩ phẫu thuật.
Với cánh tay linh động có thể mở ra.
Và tự động đồng bộ hóa với hệ thống định vị trong phẫu thuật.
Oram đã thay đổi mô hình cho phẫu thuật cột sống.
Sự ra đời của hệ thống Oram và hệ thống dẫn đường không gian ba chiều.
Định vị chính xác trong phẫu thuật được coi là một cuộc cách mạng trong phẫu thuật cột sống.
Mang lại niềm tin, sự an toàn và sức khỏe cho người bệnh.
Vừa qua tại thành phố Cần Thơ, Học viện Chính trị khu vực 4.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam và 10 năm thành lập.
Từ khi thành lập năm 2006 đến nay, Học viện Chính trị khu vực 4 đã đào tạo bồi dưỡng gần 10.000 cán bộ công chức, viên chức.
Có trình độ cử nhân thạc sĩ cho vùng đồng bằng sông Cửu Long, đảm nhiệm tốt công tác giảng dạy.
Nghiên cứu khoa học và hợp tác quốc tế, đáp ứng yêu cầu của công tác đào tạo bồi dưỡng lý luận chính trị.
Cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý ở khu vực Tây sông Hậu, đồng thời đào tạo bồi dưỡng với nhiều hình thức cấp độ khác nhau.
Trong đó đã có hàng nghìn cán bộ lãnh đạo quản lý được đào tạo chương trình cao cấp lý luận chính trị và cao cấp lý luận chính trị hành chính.
Nhân dịp này, Học viện Chính trị khu vực 4 được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen vì đã có thành tích trong công tác.
Từ năm 2011 đến năm 2015, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong khi đó, tại Bạc Liêu đã diễn ra hội thảo khoa học Bạc Liêu 20 năm, một chặng đường phát triển.
Với sự tham dự của các nhà khoa học, nhà quản lý trong và ngoài tỉnh qua nhiều thời kỳ.
Tại hội thảo, hầu hết các ý kiến tham luận đánh giá Bạc Liêu đã có được bước phát triển rất đáng khích lệ trên mọi lĩnh vực.
Đặc biệt bộ mặt từ trung tâm thành phố Bạc Liêu đến các xã vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc, vùng ven biển đã có sự khởi sắc, phát triển rõ nét.
Đời sống nhân dân từng bước được cải thiện nâng lên. Cũng tại hội thảo này, nhiều đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Các tỉnh thành phố là những người con quê hương Bạc Liêu nay đã chuyển công tác hoặc đã nghỉ hưu.
Cũng phát biểu nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm nhằm hiến kế nhiều giải pháp nhằm đưa Bạc Liêu phát triển nhanh và bền vững trong thời gian tới.
Trong tương lai tôi rất là kỳ vọng nếu như là Bạc Liêu có những cái đề xuất về mặt chính sách.
Làm thế nào tích tụ đất đai cũng như là thu hút các cái nhà đầu tư trong nước, ngoài nước thì là sẽ tạo điều kiện phát triển nhanh hơn.
Mà tôi nghĩ là cái khả năng mà phát triển du lịch, nhất là du lịch văn hóa, du lịch tâm linh, du lịch sinh thái, Bạc Liêu rất là có triển vọng.
Ngoài ra, các đại biểu đề xuất nhiều vấn đề mang tính thử thách lớn đối với tỉnh như đẩy mạnh sự dịch chuyển cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp.
Hóa hiện đại hóa, huy động nguồn lực đầu tư phát triển, kết cấu hạ tầng đồng bộ, khơi dậy tiềm năng phát triển kinh tế biển trong điều kiện kết cấu hạ tầng vùng ven biển còn hạn chế.
Nâng cao đời sống người dân vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đặc biệt là vấn đề xây dựng chỉnh đốn Đảng, phát huy tinh thần đoàn kết của Đảng bộ các cấp trong tỉnh nhằm đưa Bạc Liêu tiếp tục đổi mới, phát triển nhanh, vững mạnh trong thời gian tới.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã diễn ra chương trình giao lưu học sinh sinh viên của 9 trường cao đẳng đại học tìm hiểu về nét đẹp vùng cao.
Hòa trong không khí của Ngày hội Hương sắc vùng cao tại Hà Nội năm 2016, sinh viên của 9 trường đại học như trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Việt Bắc Tây Bắc.
Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội, Trường Đại học Văn hóa Hà Nội đã tham gia tìm hiểu những nét đẹp bản sắc văn hóa thông qua những trang phục độc đáo.
Do chính các em tự thiết kế trên những ý tưởng từ trang phục và chất liệu của các dân tộc như Mông, Thái, Lô Lô.
Ngoài ra các em còn được tìm hiểu những phong tục tập quán thông qua việc trả lời các câu hỏi về văn hóa các dân tộc.
Đây sẽ là sân chơi bổ ích cho học sinh, sinh viên tìm hiểu một cách sâu sắc về những nét đẹp truyền thống văn hóa của các dân tộc vùng cao.
Người dân thủ đô và những du khách phần nào cũng sẽ hiểu thêm về những phong tục tốt đẹp của các dân tộc miền núi phía Bắc.
Khách đến tham quan sẽ được chứng kiến phong tục độc đáo, đặc sắc này.
Tục lệ cưới hỏi của dân tộc Dao Đỏ là tục lệ được tổ chức linh đình và sang trọng, không kém gì các dân tộc khác.
Thông thường sẽ được diễn ra trong một ngày đêm tại nhà trai.
Dù giàu hay nghèo thì đám cưới của người Dao đỏ không thể.
Chủ hôn. Chủ hôn chính là người hiểu rõ tất cả phong tục, nghi lễ cho một đám cưới thành công.
Trong đám cưới không thể thiếu bộ dụng cụ kèn, trống, chiêng để thay lời mời báo hỉ cho đôi trai gái.
Đồng thời cũng là mời hàng xóm láng giềng về chung vui và chúc phúc.
Sau khi đưa dâu đến nhà trai, chủ hôn sẽ tiến hành nghi lễ nhận tổ tiên, họ hàng nhà trai với nghi lễ mời rượu.
Cuối cùng là sự chúc phúc của chủ hôn tới cô dâu chú rể có một cuộc sống đầy đủ hạnh phúc.
Lễ rước dâu của người Dao đỏ đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khách tham quan.
Và đặc biệt là những em học sinh, sinh viên các văn hóa nghệ thuật.
Đây là lần đầu tiên em được xem một trích đoạn của trong lễ cưới người Dao đỏ.
Em thấy rất là ấn tượng vì em là người dân tộc Kinh, em chưa được xem của lễ cưới của các dân tộc khác.
Em hy vọng sẽ có nhiều chương trình như thế này để em có thể tham dự và hiểu biết về các dân tộc của Việt Nam.
Cũng như là các dân tộc các nước trên thế giới ạ.
Tục lệ rước dâu của người Dao đỏ là một trong những phong tục tập quán tốt đẹp cần được giữ gìn và phát huy.
Hy vọng qua trích đoạn vừa rồi, người xem phần nào hiểu hơn về nét đẹp của đồng bào dân tộc.
Và có ý thức trách nhiệm bảo tồn những giá trị tốt đẹp trên.
Trong phần tin thế giới, động đất tiếp diễn tại Nhật Bản.
Chính phủ Colombia và FARC chuẩn bị ký thỏa thuận hòa bình mới.
Tối qua, ngoài khơi tỉnh Fukushima của Nhật Bản tiếp tục xảy ra một trận động đất mạnh tới 5,7 độ Richter.
Sau khi một trận động đất mạnh 7,4 độ Richter trước đó cùng ngày.
Đã khiến cho 17 người bị thương.
Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản, trận động đất xảy ra với tâm chấn ở độ sâu 30 km.
Ngoài khơi bờ biển tỉnh Fukushima.
Tuy nhiên, không có cảnh báo sóng thần được đưa ra.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một trận động đất mạnh 7,4 độ Richter.
Đã làm rung chuyển khu vực Đông Bắc Nhật Bản.
Cảnh báo sóng thần đã ngay lập tức được ban bố với tỉnh Fukushima và nhiều khu vực khác.
Sóng thần cao hơn 1 mét đã xuất hiện tại tỉnh Miyagi.
Và khu vực ven Thái Bình Dương.
Theo thông tin mới nhất, trận động đất 7,4 độ Richter đã khiến 17 người bị thương.
Trong đó có 3 người bị thương nặng, hiện chưa có thông tin về người thiệt mạng.
Chính phủ Colombia và nhóm lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC.
Thông báo hai bên sẽ ký một thỏa thuận hòa bình mới.
Tại Bogota vào ngày mai 24 tháng 11.
Thỏa thuận mới sẽ được đệ trình Quốc hội thông qua.
Thay vì một cuộc trưng cầu ý dân mới.
Trưởng đoàn hòa đàm chính phủ Colombia Humberto de la Calle.
Đã kêu gọi người dân nước này đoàn kết vì hòa bình.
Trong bối cảnh phe đối lập đã tuyên bố bác bỏ thỏa thuận hòa bình mới đạt được.
Giữa chính phủ Colombia với FARC.
FARC cũng đã bác bỏ việc nhóm họp với phe đối lập.
Để thảo luận về thỏa thuận hòa bình mới.
Thỏa thuận mới nhất được đưa ra nhằm thỏa mãn mong muốn của hàng triệu người dân Colombia.
Những người đã không đồng ý với bản thỏa thuận cũ được đưa ra trưng cầu dân ý trước đó.
Chi tiết về bản thỏa thuận mới đã được chính phủ Colombia công bố công khai.
Khối thị trường chung Nam Mỹ Mercosur vừa quyết định chính thức đình chỉ.
Tư cách thành viên của Venezuela vào tháng 12 tới.
Với lý do nước này không tuân theo các tiêu chí của khối.
Các nước thành viên của Mercosur đã dành cho Venezuela.
Một khoảng thời gian 3 tháng để nghiên cứu, bàn thảo thông qua các quy định của khối.
Tuy nhiên, cho đến nay Venezuela vẫn chưa thông qua các quy định của Mercosur.

Cho rằng các quy định này mâu thuẫn với những đạo luật quốc gia.
Mặc dù Venezuela gia nhập Mercosur từ năm hai nghìn.
Nhưng nước này vẫn chưa phê chuẩn các quy tắc điều chỉnh về thương mại.
Chính trị, dân chủ và nhân quyền theo tiêu chí của khối này đề ra.
Mercosur gồm có 5 thành viên: Argentina, Brazil, Paraguay, Uruguay và Venezuela.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết các lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu EU.
Đối với việc cung cấp nhiên liệu cho Syri không thể được áp dụng.
Đối với đội bay của Nga.
Tại quốc gia Trung Đông này. Trước đó có thông tin cho rằng là nhiên liệu máy bay phản lực của Nga.
Được vận chuyển trái phép tới Syri.
Trước đó, hãng Reuters đưa tin các tàu chở dầu của Nga.
Đã chuyển nhiên liệu máy bay phản lực tới Syri thông qua vùng biển EU.
Động thái tăng cường hàng viện trợ quân sự cho quốc gia Trung Đông.
Nơi Moscow đang không kích hỗ trợ lực lượng chính quyền Syri.
Chống lại các nhóm khủng bố.
EU cho rằng có ít nhất hai tàu treo cờ Nga đã vận chuyển số nhiên liệu trên.
Qua vùng biển Cộng hòa Síp vi phạm lệnh trừng phạt của EU.
Tuy nhiên, chính quyền Cộng hòa Síp khẳng định.
Nhà chức trách nước này chưa từng phê chuẩn bất cứ chuyến cập cảng nào.
Của tàu chở dầu Nga mang nhiên liệu máy bay phản lực tới Syri.
Trong cuộc trả lời phỏng vấn với tờ New York Times vào tối ngày hôm qua.
Tổng thống Mỹ đắc cử Donald Trump cho rằng không có xung đột lợi ích.
Giữa công việc kinh doanh và vai trò Tổng thống Mỹ.
Trả lời phỏng vấn tờ New York Times, Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Cho rằng mình hoàn toàn có thể điều hành kinh doanh một cách hoàn hảo.
Sau đó điều hành đất nước một cách hoàn hảo.
Tổng thống không thể có mâu thuẫn về lợi ích.
Theo thông lệ Mỹ, khi một tổng thống lên nắm quyền.
Thì các tài sản của cá nhân sẽ được chuyển cho một quỹ tín thác độc lập.
Điều hành, nhưng đến nay ông Trump nói sẽ chỉ chuyển cho các con quản lý.
Hiện công ty của ông Trump có dự án ở 18 quốc gia.
Trong đó có Trung Quốc, Ấn Độ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Ông Trump sở hữu khối tài sản cá nhân trị giá 3,7 tỷ đô la.
Hôm qua 22 tháng 11, một vụ cướp táo tợn đã xảy ra tại Hồng Kông.
Với số lượng vàng bị cướp có giá trị lên tới gần 3 triệu đô la Mỹ.
Theo cảnh sát Hồng Kông, vụ cướp xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng theo giờ địa phương.
Ba đối tượng bịt mặt mang theo kiếm và bình xịt hơi cay.
Đã khống chế lái xe chở vàng và tấn công nhân viên an ninh.
Khi vàng được chuyển xuống xe đẩy hàng tại khu vực Phe Linh.
Những đối tượng này đã cướp đi 81 trong tổng số 258 thỏi vàng.
Được chở trong xe và lập tức rời khỏi hiện trường trên một ô tô 7 chỗ màu trắng.
Ước tính số vàng bị cướp có giá trị khoảng gần 3 triệu đô la Mỹ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, hiện trường đã được phong tỏa do vẫn còn nhiều vàng được để trong xe.
Cảnh sát Hồng Kông đã phát lệnh truy nã năm đối tượng.
Được cho là có liên quan tới vụ cướp có tính chất đặc biệt nguy hiểm này.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự kênh truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.